Nhuận mang lại từ việc mua bán chất cấm, cụ thể là chất tạo nạc sabutamol là rất cao nên thương lái bất chấp nhiều thủ đoạn để thực hiện. Thậm chí nó khuyến mại đưa cái chất này vào, xong đó coi như là yêu cầu anh sử dụng, tôi sẽ mua sản phẩm của anh giá cao hơn. Thế như vậy là không ai người ta bỏ qua cái lãi suất cao hơn nếu anh không coi như sử dụng cái này cùng một sản phẩm làm ra. Đấy, ví dụ như cái chăn nuôi, 1 kg lợn hơi nếu anh không sử dụng cái đó nó mua chỉ giá 37. Nhưng nếu bây giờ anh sử dụng cái này chất cấm thì người ta sẽ mua với giá 39. Người nông dân hay người trực tiếp sản xuất không ai bỏ qua cái cơ hội này. Trong khi vấn nạn chất cấm giảm thì tình trạng sử dụng kháng sinh trong chăn nuôi, đặc biệt là nuôi trồng thủy sản vẫn diễn biến phức tạp. Cụ thể, trong năm vừa qua, cả nước đã có hơn 600 lô thủy sản xuất khẩu với khối lượng hơn 8.000 tấn bị 38 quốc gia trả về vì còn tồn dư kháng sinh vượt quá mức cho phép. Và bây giờ hàng hóa xuất khẩu của chúng ta cũng rất nhiều lô hàng là bị cảnh báo trả về. Trong 4 tháng tới chúng ta sẽ tập trung làm như với chất cấm đối với kháng sinh và cũng sẽ triệt phá đến.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, trong cả năm 2016, ngành nông nghiệp sẽ triển khai đợt cao điểm hành động vệ sinh an toàn thực phẩm trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trong đó mục tiêu đặt ra là ngăn chặn, xử lý dứt điểm việc sử dụng chất cấm trong chăn nuôi và lạm dụng kháng sinh trong nuôi trồng thủy sản.
Đồng thời giảm thiểu rõ nét vi phạm về tồn.
Dư thuốc bảo vệ thực vật, chất bảo quản, phụ gia trong các sản phẩm trồng trọt, chế biến để quyết tâm lấy lại lòng tin của người tiêu dùng.
Phương thức triển khai thay vì kiểm tra theo kế hoạch như trước kia sẽ chuyển sang kiểm tra đột xuất bất ngờ.
Thưa quý vị và các bạn, với phương châm đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.
Tập thể cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Làng Ho.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình luôn kề vai sát cánh.
Chăm lo đời sống của bà con dân tộc Vân Kiều nơi biên giới ngày càng ổn định cuộc sống.
Đóng quân trên địa bàn xã biên giới Lâm Thủy, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình với 70% dân số là đồng bào dân tộc Vân Kiều.
Đồn biên phòng Làng Ho, ngoài nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Làng Ho.
Còn phối hợp với chính quyền địa phương giúp đồng bào nơi đây phát triển kinh tế, xóa đói giảm nghèo, từng bước đưa đời sống được nâng lên.
Để giúp bà con ổn định cuộc sống, cán bộ chiến sĩ biên phòng Làng Ho đã cải tạo một vùng.
Đất thung lũng giữa đại ngàn thành một vùng lúa nước để bà con tự sản xuất.
5 năm qua, với hơn 2 hecta diện tích lúa nước, đồng bào dân tộc Vân Kiều nơi đây vẫn đều đặn làm hai vụ lúa.
Bảo đảm lương thực tại chỗ cho 60 hộ dân.
Ngoài việc chăm lo lương thực giúp bà con, cán bộ chiến sĩ biên phòng Làng Ho cũng luôn chăm sóc sức khỏe cho bà con dân bản. Trước đây thì bà con còn khó khăn.
năm năm qua với hơn hai hectare diện tích lúa nước đồng bào dân tộc vân kiều nơi đây vẫn đều đặn làm hai vụ lúa
Bệnh không thuyên giảm mà còn tốn tiền của.
Vì vậy, các chiến sĩ quân y, bộ đội biên phòng Làng Ho đã chỉ bảo chăm sóc bệnh nhân tận tình, hướng dẫn sử dụng thuốc men đầy đủ.
Khi cái trạm này thành lập rồi nhờ công tác tuyên truyền vận động.
Bà con khi đau ốm thường xuyên đến trạm này điều trị.
Chứ không phải giống như ngày xưa nữa là khi đau là các bà con ở nhà cúng hoặc là đồng bóng ma chay.
Nên là nhờ mình làm.
Tốt công tác khám và điều trị là thành công những ca bệnh.
Thì từ đó bà con tuyên truyền cho nhau là cái bệnh trạm xá này những cái chỗ tin cậy khi đau ốm để bà con đến để mà khám điều trị.
Nên hiện tại là mình làm tốt công tác tuyên truyền.
Nên là nhận thức của bà con về phòng và điều trị bệnh là có chuyển biến rõ rệt so với trước đây.
Với sự quan tâm giúp đỡ tận tình của cán bộ chiến sĩ bộ đội biên phòng đối với bà con dân bản.
Đồn biên phòng Làng Ho thực sự là điểm tựa vững chắc của đồng bào dân tộc Vân Kiều.
Nơi biên giới phía Tây tỉnh Quảng Bình. Tiếp nối chương trình, tăng cường xử lý học sinh không đội mũ bảo hiểm. Lễ trao tặng thưởng các tác phẩm lý luận phê bình văn học nghệ thuật năm 2015. Thưa quý vị và
Công tác bảo đảm an ninh trật tự năm 2016, tỉnh Hà Nam xác định một trong những nhiệm vụ trọng tâm là tổ chức thực hiện có hiệu quả các nghị quyết chỉ thị của Đảng.
Nhà nước và của tỉnh về công tác bảo đảm an ninh quốc gia.
Gìn giữ trật tự an toàn xã hội, bảo vệ tuyệt đối an toàn của bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
và đại biểu hội đồng nhân dân nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Theo đó, tỉnh Hà Nam chỉ đạo mở các đợt tấn công trấn áp tội phạm.
Nhất là trong thời gian diễn ra bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 14.
và đại biểu hội đồng nhân dân nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Tập trung đấu tranh với các loại tội phạm hình sự nguy hiểm.
Nâng cao chất lượng công tác điều tra, xử lý tội phạm, bảo đảm đúng pháp luật.
Không để xảy ra oan sai, sót lọt tội phạm.
Thực hiện có hiệu quả các giải pháp bảo đảm an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nâng cao hiệu quả thực hiện các kế hoạch, chương trình phối hợp với các ban, ngành, đoàn thể.
Trong công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Tiếp tục quan tâm bồi dưỡng, củng cố kiện toàn lực lượng công an xã.
Bảo vệ cơ quan, doanh nghiệp, bảo vệ dân phố và các tổ chức quần chúng tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Bảo đảm đủ sức giải quyết tình hình an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Tỉnh Hà Nam tiếp tục duy trì các mô hình điểm như ba giảm bốn giữ.
Quản lý, giáo dục, giúp đỡ người có án phạt tù hòa nhập cộng đồng.
Dòng họ tự quản về an ninh trật tự, xây dựng khu dân cư, cơ quan, doanh nghiệp không có tội phạm tệ nạn xã hội.
Góp phần làm chuyển biến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai cho biết.
Hai đối tượng có hành vi bắn súng vào nhà dân tại phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai.
Đã ra đầu thú tại cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Lào Cai.
Sau 8 ngày truy đuổi của cơ quan chức năng.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, hai đối tượng là Nguyễn Công Phúc.
Sinh năm 1990 và Nguyễn Văn Mạnh sinh năm 1986.
Cùng cư trú tại thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai.
Đã giao nộp lại một khẩu súng, hai viên đạn ghém và chiếc xe mô tô là tăng vật của vụ án.
Đồng thời khai nhận do trước đó anh Quách Quang Hưng nạn nhân.
Có mâu thuẫn với chị Lưu Thị Ngọc Trang là chị dâu của Mạnh và chị Hoài, vợ của Phúc.
Hai đối tượng cho rằng anh Hưng đã tát người thân của mình tại nơi đông người mà không đưa ra lời xin lỗi.
Vì vậy, Phúc đã rủ Mạnh cầm súng đến nhà anh Hưng.
Nổ súng bắn vào cửa nhà anh để cảnh báo.
Sau khi nổ súng sợ bị phát hiện nên hai đối tượng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Để tránh sự truy đuổi của cơ quan cảnh sát điều tra.
Tuy nhiên, do nhận thấy không thể trốn được trước sự truy đuổi của cơ quan chức năng.
Nên hai đối tượng đã ra đầu thú.
Được biết, đối tượng Phúc đã mua khẩu súng cùng số đạn trên.
Tại một chợ biên giới thuộc huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai với giá 4 triệu đồng.
Bản thân Phúc đã có một tiền án về tội buôn bán sử dụng chất ma túy.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra, Công an thành phố Lào Cai đã thu giữ số tang vật.
Và tạm giữ hai đối tượng để tiến hành điều tra theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, nhằm tiếp tục thực hiện chỉ thị số 14 của Thành ủy Hà Nội.
Về tăng cường nâng cao hiệu quả các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Và giảm ùn tắc giao thông trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Hà Nội đã xây dựng kế hoạch.
Tập trung kiểm tra, xử lý nghiêm tình trạng người điều khiển phương tiện.
Vi phạm các quy định về trật tự an toàn giao thông.
Trong đó sẽ tăng cường kiểm tra xử lý học sinh sinh viên không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Với mục đích duy trì, bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn thành phố.
Phòng ngừa giảm thiểu đến mức thấp nhất ùn tắc tai nạn giao thông.
Đồng thời tăng cường nâng cao hiệu quả công tác tuyên truyền, phổ biến.
Giáo dục pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Tăng cường vận động, hướng dẫn người tham gia giao thông tự giác chấp hành.
Các quy định của pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Từ ngày 1 tháng 3, Phòng Cảnh sát Giao thông đã tập trung xử lý các trường hợp học sinh.
Sinh viên, người dân không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông bằng xe đạp điện, xe gắn máy.
Chỉ sau 2 ngày đã có hơn 1.000 trường hợp bị lực lượng chức năng tiến hành xử lý.
Các lỗi chính chủ yếu là vượt đèn đỏ và không đội mũ bảo hiểm.
Tập trung vào các đối tượng là học sinh, sinh viên trên địa bàn.
Điều đáng nói, mặc dù biết rõ việc không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông bằng xe đạp điện, xe gắn máy.
Là vi phạm quy định về an toàn giao thông.
Tuy nhiên, nhiều trường hợp vẫn phớt lờ quy định.
Thậm chí còn tỏ ra thiếu hợp tác khi bị lực lượng cảnh sát giao thông xử lý. Tại vì em nghĩ là đi này hầu như tất cả mọi người đi xe đạp điện đều.
Không đội là em chủ quan, không để ý không đội. Các bạn đi xe đạp điện thì em thấy một số ít là chỉ một số ít có đội thôi. Lần sau em ra đường đi xe đạp điện sẽ đội mũ bảo hiểm. Và em tên là Phan Đức Duy, lớp 11A11, trường Trung học phổ thông Đồng Đảo. Bình thường em đi học em có đội mũ bảo hiểm không? Bình thường em không có xe, em học xe buýt. Ngoài việc tăng cường xử lý các lỗi vi phạm trên các tuyến đường.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố sẽ phối hợp với các phòng giáo dục và đào tạo.
Các trường trung học phổ thông, các trường cao đẳng, đại học trên địa bàn.
Có biện pháp giáo dục tuyên truyền nhằm nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ của học sinh sinh viên.
Để đảm bảo cái việc xử lý nó có tính hiệu quả lâu dài.
Chúng tôi sẽ quán triệt và chỉ đạo cho cán bộ chiến sĩ thực hiện kế hoạch một cách thường xuyên.
Lâu dài và triển khai đồng bộ các biện pháp.
Tất cả các lực lượng cùng tham gia công tác trong các chốt giao thông.
Các tổ mạnh, các tổ chuyên đề chúng tôi đồng loạt xử lý.
Một mặt với công tác tuần tra kiểm soát và xử lý phạm.
Chúng tôi cũng sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Phối hợp chặt chẽ với các cơ quan chức năng, báo đài.
Cũng như là các trường học, phòng giáo dục của các địa phương.
Để tiến hành để tuyên truyền giáo dục sâu rộng, lâu dài.
Để nâng cao được cái ý thức, cái tính tự giác của học sinh sinh viên.
Trong quá trình điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Trong thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông của thành phố.
Sẽ tiến hành tổ chức tuần tra kiểm soát lưu động.
Kết hợp kiểm soát tại một số điểm.
Tuần tra kiểm soát công khai kết hợp với hóa trang để dừng.
Kiểm tra người và các phương tiện vi phạm.
Và lập biên bản xử lý theo quy định của pháp luật.
Ubnd thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam đã tổ chức lễ phát động.
Tuyên truyền, vận động hiến máu tình nguyện năm hai nghìn.
Thu hút được hàng nghìn sinh viên thanh niên trên địa bàn thành phố tham gia.
Mục đích của buổi lễ nhằm tuyên truyền vận động các bạn trẻ.
Nhận thức về ý nghĩa và tầm quan trọng của hoạt động hiến máu tình nguyện.
Trong cán bộ, nhân dân, nhất là các đối tượng như học sinh, sinh viên.
Và các chiến sĩ lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Qua đó vận động mọi người tự nguyện đăng ký và sẵn sàng tham gia hiến máu cứu người.
Tại buổi lễ có rất nhiều bạn trẻ tham gia hiến máu lần đầu.
Nhưng cũng có nhiều thanh niên đi hiến máu rất nhiều lần.
Đặc biệt, anh Phạm Nguyễn Hồng Châu, bí thư đoàn thanh niên phường Tân Thạnh.
Đã có hơn 30 lần tham gia hiến máu. Là một cán bộ đoàn viên thanh niên, tinh thần xung kích tình nguyện thì luôn là cái hàng đầu. Nay trên cuộc sống hàng ngày đời thường thì cũng có rất là nhiều người dân, đồng bào, đồng chí là thiếu máu nhiều vì những tai nạn khác nhau. Cho nên là việc hiến máu tình nguyện là xuất phát từ cái tâm của bản thân.
Dịch hiến máu tình nguyện này theo tôi là đây là một hoạt động là rất có ý nghĩa trong cộng đồng xã hội hiện hôm nay và tôi.
Và bản thân tôi và các đồng chí tham gia hiến máu lần này.
Thì thể hiện được nghĩa cử cao đẹp của con người Việt Nam.
Một giọt máu cho đi là sẽ cứu được một mạng người, có thể là trong những lúc cần thiết.
Ngay sau lễ phát động, đã có hàng trăm học sinh, sinh viên.
Chiến sĩ các lực lượng vũ trang đang công tác, học tập trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.
Tích cực hưởng ứng tham gia đăng ký tự nguyện hiến máu. Theo.
Năm 2016, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện của thành phố Tam Kỳ sẽ vận động học sinh, sinh viên và các chiến sĩ lực lượng vũ trang trên địa bàn hiến 750 đơn vị máu.
Riêng trong đợt này, thành phố phấn đấu đạt 350 đơn vị máu nhằm bảo đảm lượng máu cung cấp cho các bệnh viện để điều trị cho người dân khi gặp ốm đau.
Cũng tại Quảng Nam, Ubnd tỉnh đã tổ chức khen thưởng các tác giả có tác phẩm văn học nghệ thuật xuất sắc trong năm 2015.
Trong năm 2015, tỉnh Quảng Nam có 16 cá nhân có tác phẩm đạt giải thưởng trong nước và quốc tế, tiêu biểu như tác phẩm Lá phiếu máu của tác giả Nguyễn Minh Bá đạt giải A.
Liên hoan 70 năm ngày tổng tuyển cử đầu tiên bầu Quốc hội Việt Nam, tác phẩm Ánh đèn đêm hội của nghệ sĩ nhiếp ảnh Lê Trọng Khang đạt huy chương bạc cuộc thi ảnh quốc tế Việt Nam 2000.
Những tác phẩm đoạt giải này không chỉ phản ánh khách quan, phong phú và sinh động về văn hóa con người của vùng đất xứ Quảng.
Mà còn góp phần quảng bá hình ảnh vùng đất, con người Quảng Nam đối với du khách trong và ngoài nước.
Tại buổi lễ, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã trao bằng khen cho 16 cá nhân đạt giải thưởng trong nước và quốc tế.
Hội Văn học Nghệ thuật tỉnh trao tặng giải thưởng 12 cá nhân có tác phẩm xuất sắc trong năm.
2015. Tại Hà Nội, Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương cũng đã tổ chức lễ trao tặng giải thưởng các công trình tác phẩm lý luận phê bình văn học nghệ thuật năm 2015.
Đây là giải thưởng của Ban Bí thư Trung ương Đảng.
Hội đồng Lý luận Phê bình Văn học Nghệ thuật Trung ương được giao nhiệm vụ thực hiện nhằm khẳng định.
Cổ vũ những tác phẩm lý luận, phê bình phục vụ trực tiếp cho định hướng lãnh đạo của Đảng, Nhà nước trên lĩnh vực văn học nghệ thuật.
Ban chỉ đạo đã họp, xem xét từng tác phẩm, đối chiếu với tiêu chuẩn tặng thưởng.
Cân đối mặt bằng chất lượng các tác phẩm và thống nhất trao tặng thưởng 19 tác phẩm.
Ban chỉ đạo cũng quyết định tặng thưởng 8 tập thể, đơn vị có những công trình, bài viết tốt về lý luận, phê bình văn học, nghệ thuật trong năm 2000.
So với năm 2014 thì nó có ít số lượng hơn.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng cái chất lượng của chương trình và chất lượng của những tác phẩm nó được đánh giá rất là cao.
Vì qua các hội đồng cơ sở, hội đồng chuyên ngành.
Rồi đến Hội đồng Trung ương thì bao giờ cũng được đánh giá rất là nghiêm túc.
Thì đấy là một cái xác định là cứ mỗi một lần Hội đồng lý luận phê bình văn học nghệ thuật Trung ương.
Làm việc nghiêm túc, có trách nhiệm và đặc biệt là cái mảng phê bình và lý luận văn học nghệ thuật trong cái cơ chế thị trường này.
trong năm hai nghìn mười năm
Hoạt động lý luận phê bình văn học nghệ thuật đã được một số kết quả khả quan, có bước phát triển đáng mừng.
Điển hình là đã xuất hiện một số công trình, cụm công trình, cụm bài lý luận, phê bình công phu, nghiêm túc.
Đề cập kịp thời những vấn đề thời sự trong đời sống văn học nghệ thuật, phân tích đánh giá hợp lý.
Hợp tình những sự kiện, tác phẩm văn học nghệ thuật có tác dụng định hướng.
Và tham gia phản bác các quan điểm sai trái, lệch lạc trong đời sống văn học nghệ thuật.
Mình được những cái thành viên của Hội đồng Lý luận Phê bình Trung ương đồng thời là đồng nghiệp.
Tức là xét giải và cho những cái lá phiếu để mà công nhận, là ghi nhận những cái thành tựu của mình.
Sau hơn một chục năm nghiên cứu để mà những cái tại bởi bởi vì những cái bài ở trong cuốn sách này.
Thì được chọn lọc trong vòng 10 năm.
Tôi vào 10 năm từ đầu thế kỷ 21 cho đến bây giờ thì đấy là khoảng 10 năm.
Cho nên là tôi cũng thấy rằng là những cái vấn đề của mình mà đề cập đến trong cuốn sách.
Cũng là cũng mang tính thời sự và cũng có ý nghĩa đối với dư luận, đối với giới.
Và cũng như đối với lại giảng dạy văn học hiện đại.
Điều đặc biệt trong lễ trao giải năm nay là có những cây bút lý luận, phê bình nữ.
Có mặt trong tặng thưởng lần này nhiều hơn hai lần trước.
Trong đó có tác phẩm đạt giải thưởng cao.
Xuất hiện một số cây bút viết về văn học nghệ thuật các dân tộc thiểu số.
Và về các tác giả ở các tỉnh, thành phố.
2015 là một năm mà tôi cũng dành nhiều tâm huyết để giới thiệu các cái giá trị văn học.
Của dân tộc thiểu số và những cái tinh hoa mà các tác giả người không phải là dân tộc thiểu số.
Đã đóng góp cho nền văn học của cộng đồng 54 dân tộc anh em.
Theo đánh giá chung, vẫn còn có những nhược điểm như thiếu những công trình nghiên cứu.
Có hệ thống một vấn đề chuyên sâu nào đó.
Mà phần lớn các cuốn sách được tập hợp, tuyển chọn các bài viết riêng lẻ.
Và nhìn chung, các công trình lý luận phê bình văn học nghệ thuật cần nâng cao hơn nữa.
Năng lực tổng kết thực tiễn văn học, nghệ thuật và đề xuất những giải pháp cần thiết.
Cho sự phát triển của văn học nghệ thuật.
Trong phần tin quốc tế, EC cảnh báo người nhập cư vì lý do kinh tế.
Bắc Kinh lên kế hoạch lập hành lang thông gió để giảm ô nhiễm.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu ông Donald Tusk cảnh báo người nhập cư trái phép vì lý do kinh tế không đến châu Âu.
Trong một động thái mới nhằm giải quyết khủng hoảng ở châu lục này.
Ông Tusk phát biểu trong chuyến thăm Hy Lạp rằng người nhập cư vì lý do kinh tế.
Đang mạo hiểm mạng sống và tiền bạc của mình không vì gì cả.
Sau cuộc gặp gỡ với Thủ tướng Hy Lạp tại Athens, ông Tusk cho biết.
Ông kêu gọi mọi người di cư bất hợp pháp, bất kể họ đến từ đâu.
Dừng ngay việc lên đường tới châu Âu, đồng thời dừng đặt niềm tin vào những kẻ buôn người.
Ông Tusk cũng cho rằng các nước thành viên EU cần tránh hành động đơn phương.
Trong việc đối phó khủng hoảng người nhập cư.
Hiện hơn 25.000 người di cư đang mắc kẹt ở Hy Lạp do nước này thắt chặt.
Kiểm soát biên giới phía Bắc, làm gia tăng lo ngại về một cuộc khủng hoảng nhân đạo.
Tờ báo Nga Sputnik đưa tin trong Liên minh châu Âu EU đang có sự bất đồng nghiêm trọng.
Về việc có tiếp tục gia hạn lệnh trừng phạt kinh tế chống Nga hay không.
Trong khi đó, một loạt nước EU phản đối gia hạn lệnh này. Bài báo viết, khi tính tới tình hình bạo lực ở miền đông Ukraine đã giảm đi đáng kể và chính quyền Kiev đang đối mặt với các vấn đề nội bộ ngày.
nhiều nước tranh luận gai gắt hơn

nhằm đối phó với tình trạng ô nhiễm đang gia tăng
Theo Cục Địa lý Trung Quốc, những thành phố lớn và đông đúc thường thải ra nhiều nhiệt lượng.
Từ việc tiêu thụ năng lượng và rác thải.
Điều này khiến cho môi trường trong thành phố ấm hơn rất nhiều so với các khu vực nông thôn bao quanh.
Bắc Kinh đã hứng chịu tình trạng khói mù tồi tệ nhất trong khoảng từ tháng 11 đến tháng 12 năm ngoái.
Cản trở tầm nhìn khắp thành phố và buộc các nhà chức trách đưa ra cảnh báo ô nhiễm đỏ.
Để giảm khói mù, thủ đô Trung Quốc lên kế hoạch xây dựng các hành lang thông gió.
Được thiết kế để giảm nhiệt và ô nhiễm cho thành phố bằng cách tăng cường các luồng gió từ phía ngoại ô vào.
Các hành lang sẽ được tạo ra bằng cách kết nối các công viên, sông, hồ, đại lộ và các tòa nhà.
Năm hành lang chính, mỗi hành lang rộng trên 500 mét.
Sẽ chạy dọc từ các khu ngoại ô phía Bắc xuống phía Nam thành phố.
Những hành lang phụ rộng hơn 80 mét cũng sẽ được thiết kế.
Thời báo tài chính của Anh dẫn lời Bộ trưởng Kinh tế Pháp Emmanuel Macron cảnh báo rằng.
Pháp sẽ dừng ngăn chặn người di cư ở thành phố cảng Calais trốn sang Anh.
Và sẽ kêu gọi các ngân hàng chuyển rời trụ sở từ Anh sang Pháp trong trường hợp nước Anh rời Liên minh châu Âu EU.
Tuyên bố của Bộ trưởng Kinh tế Pháp được đưa ra trước thềm hội nghị thượng đỉnh thường niên Anh Pháp.
Và Thủ tướng Anh David Cameron dự kiến cuộc trưng cầu dân ý về việc Anh ở lại hay rời khỏi EU.
Sẽ là nội dung chính của cuộc họp thượng đỉnh này.
Bộ trưởng Pháp cũng tuyên bố rằng khi Anh rời khỏi EU.
Hiệp ước ký kết giữa hai nước cho phép Anh tuần tra phía biên giới Pháp sẽ chấm dứt.
Ông nhấn mạnh lúc đó Anh sẽ không có quyền tiếp cận thị trường kinh tế chung châu Âu.
Và Pháp sẽ tìm cách để thu hút các ngân hàng quốc tế đang đóng tại Anh chuyển sang nước Pháp.
Tháng trước, Thủ tướng Anh Cameron cũng cảnh báo rằng việc Anh rời khỏi EU.
Đồng nghĩa với việc London không còn quyền kiểm soát tại cảng biển Calais.
Theo kết quả thăm dò của Trung tâm Nghiên cứu Dư luận Toàn Nga công bố ngày hôm qua.
Tỷ lệ cử tri tuyên bố ủng hộ Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Tại cuộc bầu cử tổng thống sắp tới đã tăng lên mức cao nhất trong vòng 4 năm qua.
Theo số liệu nghiên cứu, hiện có tới 74% người dân Nga được hỏi cho biết sẵn sàng bỏ phiếu.
Cho ông Putin trong cuộc bầu cử sắp tới dự kiến diễn ra vào năm 2018, mức cao nhất trong vòng 4 năm qua.
Thậm chí ngay trong số những người cho rằng đương kim tổng thống hiện vẫn chưa thực hiện được.
Hết những cam kết trước chiến dịch tranh cử, vẫn có tới 70% khẳng định sẵn sàng bỏ phiếu cho ông.
Vào năm 2018. Trong khi đó, chỉ có 15% người Nga cho rằng không có kế hoạch bỏ phiếu ủng hộ.
Ông Putin tại thời điểm này và 11% chưa xác định được câu trả lời cụ thể.
Người dân Nga cho rằng đa số tất cả những cam kết của ông chủ Điện Kremlin được đưa ra.
Trong chiến dịch tranh cử năm 2012 đã được hiện thực hóa vào cuộc sống.
Giá vàng đã tăng tới 9,5% trong tháng 2, mức tăng cao nhất trong vòng 4 năm qua theo số liệu của Hội đồng vàng thế giới.
Nguyên nhân là các nhà đầu tư quay sang loại kim loại quý này như tài sản dự trữ an toàn phòng ngừa rủi ro của kinh tế toàn cầu.
Giá vàng thế giới tăng mạnh trong 2 tháng đầu năm 2016 giữa những bất ổn mới trên thị trường chứng khoán toàn cầu.
Và nền kinh tế thế giới giảm tốc.
Giá vàng đạt mốc cao 1.263 đô la một ounce hôm 11 tháng.
Tăng tới 19% so với đáy 1.061 đô la hôm 31 tháng 12 năm ngoái.
Hội đồng vàng thế giới chỉ ra rằng nhu cầu tích trữ vàng phòng ngừa rủi ro là rất lớn.
Nguyên nhân đến từ các kỳ vọng vào việc tăng lãi suất của Fed đi xuống.
Và những lo ngại về việc nước Anh rời khỏi EU cũng như sự đi xuống của thị trường chứng khoán toàn cầu.
Nhiều ngân hàng đầu tư thế giới đã điều chỉnh dự báo giá vàng năm nay theo hướng đi lên.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Thân ái chào tạm biệt và hẹn gặp lại.